Đến kiểm tra thực tế tại các điểm tiêm, Bộ trưởng Bộ Y tế quan tâm đến công tác khám sàng lọc, thực hiện xét nghiệm nhanh người đến tiêm đối với điểm tiêm phường Văn Miếu cũng như công tác nhập dữ liệu sau tiêm.
Bộ trưởng đã hỏi thăm, động viên lực lượng y tế của các địa phương đến hỗ trợ Hà Nội trong công tác tiêm chủng xét nghiệm, đồng thời lưu ý các đội ngũ tiêm chủng phải tuân thủ quy trình chuyên môn cũng như các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn.
Bởi tại đây còn có các tình nguyện viên là học sinh, sinh viên, giáo viên tham gia nhiệm vụ chuyên môn. Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng nhưng phải tuân thủ đảm bảo an toàn tiêm chủng, Bộ trưởng Bộ Y tế lưu ý.
Trò chuyện với Bộ trưởng, nhiều người cao tuổi bày tỏ niềm vui được quan tâm tiêm chủng, được tiêm vaccine phòng COVID-19, chúng tôi yên tâm hơn.
Một người dân chia sẻ với Bộ trưởng khi được hỏi về cảm xúc sau tiêm.

Tại điểm tiêm trường tiểu học phường Phúc Lợi, quận Long Biên do đoàn cán bộ y tế tỉnh Bắc Giang tăng cường giúp.